Từ những chính sách hỗ trợ của nhà nước trong việc đưa nước sạch về vùng cao, xã Ma Nới.
Huyện Ninh Sơn, tỉnh Ninh Thuận, sau 3 năm thi công, hai nhà máy cấp nước sạch đã hoàn thành.
Và đưa vào hoạt động phục vụ nhu cầu nước sinh hoạt cho đồng bào dân tộc Gia Rai nơi đây.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Ninh Thuận.
Ma Nới có 6 thôn gồm Tà Nôi, Gia Hoa, Do, Ú, Gia Rót và Hà Dài với 1.035 hộ trên 4.395 người.
Từ năm 2015 đến nay, nhà nước đã đầu tư nhiều tỷ đồng xây dựng nhà máy xử lý nước sạch.
Lắp đặt đường ống dẫn nước phục vụ cho 5 trên 6 thôn, đồng thời hỗ trợ từ 1,2 đến 1,5 triệu đồng.
Cho 460 hộ nghèo lắp đặt công tơ và hệ thống ống dẫn nước sạch đến tận nhà để sử dụng.
Nên cảnh thiếu nước sinh hoạt đã không còn nữa. Xã Ma Nới thì còn lại đã 5 thôn là đã thực hiện tốt về nước sạch rồi. Còn một thôn nữa là thôn Tà Nôi. Hiện nay thì đường xá còn khó khăn.
Trong thời gian tới thì cũng mong sao cái tỉnh và huyện tiếp tục quan tâm để đầu tư xây dựng tại nhà máy trên Tà Nôi.
Để bà con được hưởng lợi trong vấn đề là nước sạch vệ sinh môi trường.
Gia đình chị Cha Tạt Thị Mới ở thôn Gia Hoa vừa đấu nối nguồn nước sạch vào nhà cách đây 2 tuần.
Là hộ nghèo nên được lắp đặt miễn phí đường ống dẫn nước.
Từ ngày có nước sạch, mọi sinh hoạt tắm giặt, ăn uống rất thuận tiện.
Chị mới không còn lo lắng cảnh thiếu nước vào mùa khô nữa. Nước bữa nay thì mình xài được nửa tháng, nước này nước sạch, với là mình yên tâm.
Giờ đây đồng bào Gia Crai, xã Nam Mới đã có nước sạch về tận nhà.
Hy vọng đời sống của bà con ngày càng khởi sắc nhiều hơn nữa.